Thời gian gần đây, tại tỉnh Lâm Đồng xuất hiện nhiều vật thể bay không người lái xâm phạm vùng cấm bay.
Ảnh hưởng đến quốc phòng và an ninh, an toàn hàng không.
Trước thực trạng trên, thì UBND tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng tăng cường công tác kiểm tra.
Ra soát các tổ chức cá nhân sử dụng tàu bay không người lái và các phương tiện bay siêu nhẹ tại địa phương.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao cho Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh chủ trì.
Phối hợp với công an tỉnh hướng dẫn việc đăng ký, sử dụng các phương tiện bay không người lái.
Phương tiện bay siêu nhẹ trên địa bàn, đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường công tác kiểm tra.
Quản lý các hoạt động xuất nhập khẩu, sản xuất, kinh doanh tàu bay không người lái.
và các phương tiện bay siêu nhẹ theo quy định của pháp luật.
Khi phát hiện người sử dụng tàu bay không người lái và các phương tiện bay siêu nhẹ vi phạm.
Phải kịp thời ngăn chặn, thu giữ và xử lý nghiêm.
Các sở, ngành, đoàn thể và địa phương khi tổ chức các sự kiện văn hóa, xã hội, lễ hội.
Có sử dụng các phương tiện bay siêu nhẹ flycam để quay phim chụp ảnh từ trên cao.
Phải làm thủ tục cấp phép bay theo đúng quy định.